Từ tháng 2 năm 2019, hàng loạt chính sách mới như điều chỉnh tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội.
Chuyển đổi thẻ ATM sang thẻ chi, chương trình giáo dục phổ thông mới sẽ chính thức có hiệu lực.
Theo thông tư 35/2018 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ban hành, có hiệu lực từ ngày 15 tháng 2 năm 2019.
Tiền lương và thu nhập tháng đã đóng bảo hiểm xã hội được điều chỉnh với đối tượng thực hiện chế độ tiền lương.
Do nhà nước quy định bắt đầu tham gia bảo hiểm xã hội từ năm 2016 trở đi.
Theo đó, tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội sau điều chỉnh của từng năm bằng tổng tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội.
Của từng năm nhân mức điều chỉnh tiền lương đã đóng bảo hiểm xã hội của năm tương ứng.
Trong lĩnh vực doanh nghiệp, Bộ Tài chính ban hành thông tư 132 quy định doanh nghiệp siêu nhỏ.
Không bắt buộc phải có kế toán trưởng mà cần bố trí phụ trách kế toán.
Được tự xây dựng biểu mẫu sổ kế toán phù hợp hoặc theo phương thức tại thông tư này.
Đặc biệt từ ngày 15 tháng 2 năm 2019, chúng ta sẽ chính thức có chương trình giáo dục phổ thông mới.
Theo thông tư 32 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cấp tiểu học có môn học mới là tin học và công nghệ.
Cấp trung học cơ sở, môn tin học trở thành môn học bắt buộc.
Ngoài ra, môn lịch sử và địa lý, khoa học và tự nhiên sẽ có cách thức tổ chức mới.
Cấp trung học phổ thông, học sinh được lựa chọn học theo nhóm khoa học xã hội.
Gồm các môn giáo dục kinh tế và pháp luật, lịch sử, địa lý.
Nhóm khoa học tự nhiên gồm các môn vật lý, hóa học, sinh học.
Nhóm công nghệ và nghệ thuật gồm công nghệ, tin học, nghệ thuật.